Đặc biệt là tại các nhà máy thủy điện thường nằm ở vùng sâu, cách xa các trung tâm đô thị.
Điều kiện để người lao động được nâng cao tay nghề là hết sức khó khăn.
Vì vậy, việc đào tạo, giữ chân người tài luôn là thách thức của các công ty thủy điện.
Trong sự nghiệp phát triển ngành điện lực Việt Nam, lực lượng lao động, đặc biệt là lao động trực tiếp.
Có chuyên môn kỹ thuật luôn đóng vai trò quan trọng.
Với hơn 50 năm kinh nghiệm cùng đội ngũ kỹ sư công nhân lành nghề, công ty cổ phần thủy điện Đa Nhim, Hàm Thuận, Đa Mi.
Đã trở thành địa điểm tin cậy, đào tạo nguồn nhân lực vận hành, sửa chữa thiết bị tại các nhà máy thủy điện.
Từ miền Trung Tây Nguyên đến miền Nam.
Đài Nhim là gần 60 năm vận hành rồi.
Và cái lợi thế của mình là những lớp đàn anh đã đi trước, tích lũy rất nhiều kinh nghiệm từ thực tiễn.
Và những cái kinh nghiệm của các.
Anh đấy được truyền đạt liên tục cho các cái đàn em đi sau.
Và đấy là những cái mà nó mang tính là lợi thế.
Ngoài các cái kiến thức các anh các chị đã học ở trường, nhưng mà kiến thức đào tạo tại chỗ.
Từ kinh nghiệm của những người đi trước, từ những cái va vấp của họ.
Từ những cái bất thường, từ những sự cố.
Thì đấy là những cái bài học, những cái trải nghiệm của người đi trước và họ đã chuyển lại.
Từ năm 2005.
Công ty cổ phần Thủy điện Đa Nhim, Hàm Thuận, Đa Mi đã tiến hành đào tạo lực lượng vận hành.
Sửa chữa thiết bị cho các nhà máy thủy điện trên sông Vu Gia, Thu Bồn.
Đào tạo các chức danh chủ yếu như trưởng ca vận hành, điều hành viên và công nhân sửa chữa.
Cho nhà máy thủy điện Bắc Bình, nhà máy thủy điện Đồng Nai 3, 4.
Đến cuối năm 2016, công ty đã đào tạo được hơn 600 học viên là trưởng ca, kỹ sư vận hành.
Sửa chữa, cán bộ quản lý thuộc các nhà máy thủy điện từ miền Trung Tây Nguyên đến miền Nam. Trong cái thời gian vừa gần đây thì cái công tác đào tạo tức là của chúng tôi là đảm bảo cái thứ nhất là tuân thủ cái quy định của các cấp liên quan. Bên cạnh đó thì cái công tác đào tạo tại công ty là cũng đã triển khai và đã làm rất.
Đào tạo theo cái bậc thợ để làm sao đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ trong cái công tác vận hành, mà đặc biệt là cái công tác vận hành xa như hiện nay mà chúng tôi đang triển khai. Việc đào tạo nâng cao nguồn chất lượng nhân lực đi kèm với cơ chế đãi ngộ hợp lý giữ chân người lao động giỏi.
Ở lại công ty cổ phần thủy điện Đa Nhim, Hàm Thuận, Đa Mi.
Điều này đã góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, đáp ứng yêu cầu đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Trong giai đoạn từ 2015 đến 2020, công ty đã ban hành nhiều quy chế để tạo điều kiện một cách tốt nhất sản xuất kinh doanh của mình. Hiện nay là công ty cũng

Nào? Các anh chị học ở các trường kỹ thuật sau khi đào tạo, sau khi tốt nghiệp ở trường thì về ở công ty cần có một khoảng thời gian nữa.
Để đào tạo thực tế thiết bị thì để làm tốt được công việc mà thành thạo được công việc thì tối thiểu cũng phải từ 2 đến 3 năm.
Lúc đấy mà có thể anh em mới đi làm tự tin vững chắc được và từ đấy mình tiếp tục đào tạo tiếp.
Còn tại hai nhà máy thủy điện Đồng Nai 3 và Đồng Nai 4 do công ty Thủy điện Đồng Nai quản lý.
Nằm tại xã Quảng Khê, tỉnh Đắk Nông và xã Lộc Bảo, tỉnh Lâm Đồng.
Việc quản lý vận hành nhà máy thủy điện là công việc nặng nhọc, đòi hỏi chuyên môn cao và có trách nhiệm.
Vì vậy, việc phân công lực lượng ứng trực theo ca kíp là không thể thiếu.
Bên cạnh đó, các hoạt động chuyên môn rèn luyện tay nghề cũng đã luôn được công ty thực hiện thường xuyên.
Hàng tháng thì chúng tôi là bên phần ra vận hành là đều có diễn tập, là gọi là diễn tập sự cố.
Mỗi tháng thì mỗi ca trực sẽ đưa ra một sự cố và tất cả các anh em.
Trong phân xưởng vận hành sẽ cùng nhau tìm hiểu và phân tích sự cố đó để tìm hiểu.
Và sau đó sẽ ứng dụng đối với khi mà trực ca thực tế.
Từ đó sẽ giảm thiểu những cái sự cố đáng tiếc xảy ra.
Trung tâm quản lý vận hành xa OCC, mô hình điều khiển nhà máy điện thông minh.
Là sản phẩm được công ty Thủy điện Đồng Nai xây dựng thành công.
Trên cơ sở ứng dụng thành quả cách mạng công nghiệp bốn.
Qua quá trình nghiên cứu, khảo sát và chọn lựa mô hình.
Đến năm 2017, công ty đã xây dựng thành công.
Trung tâm OCC với nguyên lý kết nối đa chiều trên không gian mạng.
Một mặt, công ty tạo sự kết nối giữa hai nhà máy riêng biệt.
Cho phép trung tâm giám sát thông số thiết bị một cách trực quan.
Vận hành trực tiếp các tổ máy từ xa.
Mặt khác, trung tâm kết nối nhận lệnh huy động từ các trung tâm điều độ hệ thống điện.
Cho cả hai nhà máy, mở rộng kết nối thông tin thủy văn hồ chứa.
Thông tin thị trường điện.
Tất cả các số liệu đều được hệ thống máy chủ xử lý tương thích.
Hiển thị theo logic, hỗ trợ đắc lực cho công tác quản lý, vận hành hai nhà máy. Nhân sự của phân xưởng vận hành là khoảng 50 người cho hai nhà máy. Thì hiện nay mình đang đào tạo, tức là Đồng Nai 3 sẽ được học qua Đồng Nai 4 và ngược lại Đồng Nai 4 sẽ học Đồng Nai 3. Sau đó mình sẽ tổ chức là thi thi tuyển thì để mà điều hành hai nhà máy trong kia. Ví dụ như bây giờ là mình phải có là mỗi nhà máy là 5 trưởng ca, 4 điều hành viên. Thì khi mà vận hành OCC đưa vào thì một nhà máy.
Chỉ còn là một trưởng ca và một điều dưỡng viên thôi.
Ở ngoài này hai người nữa thì một ca sẽ còn 6 người.
Lúc đó nó sẽ giảm được cái nguồn nhân lực.
Hiện tại, đề án xây dựng đã được Tổng công ty Phát điện 1 phê duyệt về đề án.
Và đang chờ đợi đầu tư thiết bị để sau đó được đưa vào hoạt động.
Sẽ giúp cho việc điều khiển vận hành hai nhà máy Đồng Nai 3 và Đồng Nai 4.
Từ trung tâm điều khiển từ xa này.
Tuy nhiên, hiện các trang thiết bị vẫn chỉ là các thiết bị cơ hữu.
Được tận dụng cũ lại, vì vậy cần có sự đầu tư thêm và hệ.
Để có thể đưa vào hoạt động, bảo đảm an toàn bảo mật, bảo đảm an toàn khi vận hành. Cái nhân sự quản lý vận hành thì hiện bây giờ thì hai nhà máy vận hành độc lập. Tuy nhiên là khi hệ thống trung tâm vận hành OCC được đưa vào thì việc tuyển chọn và đào tạo sát hạch cái lực lượng trưởng ca.
Chọn ra những cái trưởng ca có cái khả năng về trình độ, về khả năng quản lý.
Làm sao để đảm bảo cái trung tâm vận hành UCC Smart nó hoạt động nó hiệu quả.
Bởi vị trí đặt nhà máy tại hai xã nghèo, điều kiện ăn ở, đi lại khó khăn.
Việc tuyển dụng, thu hút nhân tài thực sự là bài toán khó.
Việc thu hút được người lao động chỉ là vấn đề đầu tiên.
Việc xây dựng các cơ chế, chương trình đào tạo tại chỗ cũng không kém phần khó khăn.
Vì vậy, công ty liên tục tổ chức các khóa đào tạo.
Bồi dưỡng tay nghề vận hành, sửa chữa ngắn hạn, đào tạo tại chỗ theo vị trí công việc.
Gửi đi đào tạo nâng cao trình độ tại đơn vị bạn để người lao động có thêm kinh nghiệm về vận hành.
Bên cạnh đó, các hoạt động rèn luyện, trao đổi kỹ thuật cũng đã được tổ chức thường xuyên.
Để các đơn vị được giao lưu, học hỏi và nghiên cứu từ cá nhân, các công ty đến các tổng công ty thuộc ngành điện.
Năm nào chúng tôi cũng chủ tịch hội nghị quản lý kỹ thuật.
Thì tất cả những vấn đề nóng hổi, những vấn đề có thể là đơn vị làm tốt.
Hoặc là có những cái việc mà đơn vị làm chưa tốt thì những đơn vị đấy đều được trình bày ở cái hội nghị này.
Để định hướng và để trao đổi bản thân những cái đơn vị mà không xảy ra hoặc chưa xảy ra.
Thì người ta nhìn thấy cái vấn đề đó.
Và đặc biệt là khối anh em trực tiếp làm kỹ thuật thì họ có cơ hội để trao đổi trực tiếp với nhau.
Thay vì là gọi điện thoại, gửi mail hoặc là tin nhắn.
Thì đây là cái làm mà nó là thường xuyên, định kỳ hàng năm.
Ngoài ra thì những cái tiểu hội nghị quản lý kỹ thuật.
Chúng tôi vẫn định kỳ tổ chức hoặc là trực tuyến hoặc là gặp mặt trực tiếp.
Có thể thấy, cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Nhu cầu về việc bảo đảm vận hành các nhà máy điện, ứng dụng khoa công nghệ trong quản lý.
Ngày càng đòi hỏi các yêu cầu về chất lượng nguồn nhân lực.
Bên cạnh đó, việc nâng cao khả năng chuyên môn, khả năng ứng phó với các tình huống.
Cho mỗi cá nhân công nhân thủy điện nói riêng và ngành điện nói chung.
Để bảo đảm an toàn tính mạng, an ninh năng lượng, củng cố và phát triển vị thế.
Của ngành điện Việt Nam trên thế giới.